Và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Quý vị và các bạn thân mến, liên quan đến vụ lật cano thương tâm ở biển Cửa Đại, Hội An, Quảng Nam, khi dư luận vẫn chưa hết bàng hoàng khi biết thông tin một gia đình có đến 8 nạn nhân tử vong và mất tích, thì mới đây rạng sáng ngày 28 tháng 2, lực lượng chức năng lại cho biết thêm một thi thể nạn nhân đã được tìm thấy. Ngay trong đêm,
Lực lượng chức năng đã bàn giao thi thể cho gia đình, đưa về nhà tang lễ thành phố Hội An để lo hậu sự.
Vào rạng sáng ngày 28 tháng 2, lực lượng chức năng trục vớt khám nghiệm hiện trường cano bị lật.
Lúc 1 giờ sáng nay, người dân cùng lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể bé gái vụ lật cano du lịch trên biển Cửa Đại.
Vị trí tìm thấy bé gái này nằm kẹt trong chiếc cano bị chìm trên biển Cửa Đại.
Hiện vẫn còn một nạn nhân mất tích chưa tìm thấy.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã bàn giao thi thể cho gia đình đưa về nhà tang lễ thành phố Hội An để lo hậu sự.
Cũng trong tối ngày 27 tháng 2, rạng sáng ngày 28 tháng 2, lực lượng chức năng đã tiến hành trục vớt khám nghiệm hiện trường chiếc cano gặp nạn.
Cano QNA 1152 được cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật có hiệu lực đến ngày 19 tháng 1 năm 2023.
Trọng tải toàn phần, số lượng người được phép chở, sức kéo đẩy là 4,1 tấn, tương ứng với 35 hành khách.
thuyền trưởng lê sen có hiệu lực đến ngày mười chín tháng một năm hai nghìn hai mươi ba
Chứng chỉ chuyên môn phương tiện thủy nội địa hạng 3, đủ điều kiện điều khiển phương tiện.
Thông tin từ Công an tỉnh Quảng Nam, theo điều tra ban đầu, cano du lịch số hiệu QNA 1152 của công ty du lịch Phương Đông.
Do ông Lê Sen sinh năm 1970, trú phường Cửa Đại, thành phố Hội An điều khiển, chở 39 người, trong đó có 36 hành khách.
Thuyền viên xuất bến Cù Lao Chàm từ 14 giờ để vào đất liền.
Khi đến vị trí cách trạm biên phòng Cửa Đại 1 hải lý thì bị sóng lớn đánh chìm.
Hành khách trên cano được trang bị áo phao và mặc áo phao trước khi xuất phát, bố trí ghế ngồi đầy đủ.
Đại tá Nguyễn Hà Lai, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam cho biết, ngày 27 tháng 2, đơn vị đã phối hợp cùng Cục Cảnh sát Hình sự.
Viện Khoa học Hình sự, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an có mặt tại hiện trường, phối hợp với Công an Quảng Nam tổ chức điều tra nguyên nhân vụ việc.
Cơ quan công an sẽ điều tra làm rõ nguyên nhân tai nạn để xử lý nghiêm tập thể cá nhân có sai phạm.
Từ đó đánh giá lại, chấn chỉnh những sai sót trong quá trình vận chuyển hành khách ra đảo Cù Lao Chàm.
Liên quan đến vụ chìm cano mang biển kiểm soát QNA 1152 chở theo 39 người, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Nhiều người thắc mắc tại sao tất cả hành khách đều mặc áo phao mà vẫn tử vong thương tâm đến như thế.
Để trả lời cho câu hỏi này, xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Tại hiện trường vụ việc, rất nhiều người dân Hội An, trong đó có nhiều thuyền trưởng tàu du lịch.
Người lái tàu đi biển đứng theo dõi các cơ quan chức năng tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Ngư dân Trần Quốc Thụ, trú tại phường Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Nhận định nguyên nhân vụ tai nạn cần sự điều tra làm rõ của ngành công an.
Ông Thụ không loại trừ do cano mắc cạn và gặp sóng lớn dị thường.
Theo ông Thụ, tàu cano chạy tuyến Cù Lao Chàm Cửa Đại và ngược lại là tàu cấp SB.
Quy định này bắt đầu có hiệu lực từ năm 2021.
Mỗi tàu có thể chở đến 40 khách.
Tàu phải được đóng kín mái trên kiên cố và kính che xung quanh, chỉ có một lối ra vào phía trước.
Ngư dân này nói nếu không có mái che á, bị trường hợp như này thì khách họ thoát ra ngoài được một cách bình thường.
Còn kiểu cano chuẩn SB kiểu này bịt bùng thì họ bị kẹt lại bên trong khoang.
Dù có mặc áo phao cũng không bao giờ thoát được.
Theo ông Thụ, nếu là người đi sông nước thường xuyên thì mới có khả năng phản ứng đập vỡ cửa kính để cứu người gặp nạn.
Chiếc cano này nếu như kiểu cũ chỉ có mui trần không đóng kín.
Chỉ có mái che phía trên thì du khách dễ dàng thoát ra được.
Ngư dân TRH trú tại phường Cửa Đại nhận xét, nếu tàu kiểu cũ thì tôi tin họ sẽ sống sót hết.
Những người thoát ra được khoang cano thì đều được cứu sống, kể cả trẻ em.
Ba nhân viên trên tàu rất có sức khỏe đó, có sức mới dìu được nhiều người như vậy ra ngoài.
Nếu không thì còn tử vong nhiều nữa.
Sau sự việc đau lòng, ông Nguyễn Văn Sơn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hội An cho biết.
Trước năm 2018, tàu khai thác là loại tàu chuẩn SI.
Tuy nhiên, sau đó Bộ Giao thông Vận tải quy định tuyến Cửa Đại Cù Lao Chàm phải sử dụng tàu chuẩn SB.
Ông Sơn cho biết tàu đóng kín rất khó cứu hộ khi bị nạn.
Thành phố sẽ có ý kiến đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh có ý kiến với bộ xem xét lại thiết kế các tàu thuyền theo chuẩn SB.
Trong mười mấy năm qua, thành phố khai thác tuyến này bằng tàu SE thì cũng có lật thuyền.
Tai nạn nhưng chưa bao giờ xảy ra tử vong người vì khách 100% mặc áo phao.
Mà khi chìm thì họ nổi lên, chúng ta vớt được.
Riêng thuyền này kín mít từ trước ra sau, chỉ có một cửa trước một cửa sau thôi.
Khi cano bị lật thì người phía trong đã bị ngạt thở hết.
Ubnd tp Hội An cho biết hiện có hơn 40 doanh nghiệp vận tải đang khai thác 130 cano du lịch.
Loại SB chạy tuyến Cửa Đại Cù Lao Chàm.
Chiều ngày 27 tháng 2, ông Lê Sen, 52 tuổi.
Thuyền trưởng cano Phương Đông 05 bị chìm trên vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Khiến 17 người tử vong và mất tích lặng lẽ đi dọc bờ biển.
Để nghe ngóng thêm tin tức tìm kiếm nạn nhân.
Đứng thẫn thờ nhìn chiếc cano của mình đang mắc cạn tại cồn cát giữa những cơn sóng dữ.
Ông Sen cho biết, từ năm 10 tuổi ông đã gắn bó với nghề biển nên rất thông thạo luồng lạch ra vào bến Cửa Đại.
Còn cái nghiệp tài công cano chở khách du lịch ra đảo Cù Lao Chàm gắn bó với ông cũng được 5 năm nay.
Cái nghề mưu sinh tuy vất vả nhưng với thu nhập khoảng 6 triệu đồng một tháng cũng giúp ông trang trải cuộc sống gia đình.
Ông Sen chia sẻ do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Nên khoảng một năm nay tôi thất nghiệp.
Từ sau Tết Nguyên đán khách du lịch quay trở lại, tôi mới được chủ tàu gọi đi làm, mỗi ngày chạy một chuyến.
Với kinh nghiệm nhiều năm lái cano, ông Sen khẳng định chưa từng gặp tình huống như hôm qua.
Cano của tôi không mắc cạn, không va chạm gì, sóng ở thời điểm đó cũng không lớn.
Tôi không lạ gì luồng lạch ở Cửa Đại, đây thực sự là tai nạn.
Nhớ lại bi kịch kinh hoàng vừa trải qua, ông Sen cho biết đầu giờ chiều ngày 26 tháng 2.
Ông đón đoàn du khách từ đảo Cù Lao Chàm về bờ.
Vốn bản tính cẩn thận, trước khi xuất phát ông yêu cầu tất cả khách phải mang áo phao vào.
Ông Sen kể, khách lên cano là tôi yêu cầu mặc áo phao vào hết vì đây là điều kiện bắt buộc.
Lực lượng biên phòng ở đây giám sát rất nghiêm.
Khi rời đảo, cano chạy khoảng 40 đến 45 km trên giờ.
Khi về gần đến bờ, tôi giảm tốc độ xuống còn 30 km trên giờ.
Tuy nhiên phát hiện có đợt sóng lớn ập đến, tôi liền hạ ga chờ sóng êm để đi qua.
Nhưng không ngờ con sóng quá mạnh đã ập vào mạn khiến cano bị lật úp.
Diễn biến sự việc quá nhanh, chỉ tích tắc 10 giây.
Nên thời điểm chiếc cano bị lật, ông Sen đã hoảng loạn không kịp hô hoán du khách.
Khoảng một phút sau, ông cố lấy hết sức bình sinh và bơi đến cứu người.
Sau đó phát hiện sự việc, nhiều cano du lịch và cano của biên phòng Cửa Đại đã tới cứu nạn và cứu sống được 22 người.
Ông Sen buồn rầu nhớ lại, tôi cố hết sức kéo được bốn người từ trong cano ra ngoài thì ngất xỉu.
Và được cano khác cứu đưa vào bờ.
Đang đi cùng cha ra bờ biển để theo dõi lực lượng chức năng tìm kiếm hai trẻ nhỏ còn đang mất tích.
Con gái của ông Sen cho biết kể từ khi xảy ra sự việc.
Cha mình như người mất hồn và không thiết tha gì việc ăn uống cả.
Suốt đêm qua ông Sen cứ đi đi lại lại trong nhà, trằn trọc không ngủ được vì cú sốc vừa ập đến.
Gương mặt phờ phạc, đôi mắt đỏ hoe, ông Sen sụt sùi cho biết.
Từ khi xảy ra sự việc tôi bị sốc, cả đêm qua trằn trọc mãi không ngủ được.
Chỉ trông nhanh đến sáng để nghe ngóng thêm tin tức tìm kiếm các nạn nhân.
Giờ tôi chỉ mong lực lượng chức năng sớm tìm được hai cháu bé còn lại để mọi người bớt đau lòng.
Đây là tai nạn ngoài ý muốn và bản thân tôi rất đau buồn, xót xa.
Trước đó, như đã đưa tin, khoảng 14 giờ chiều ngày 26 tháng 2.
Cano số hiệu QNA 1152 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
Chở 39 người từ đảo Cù Lao Chàm về bờ biển Cửa Đại.
Khi về đến gần bờ thì cano bất ngờ gặp dòng nước cản.
Bị tai nạn khiến 17 người tử vong và mất tích, 22 người được cứu sống.
Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang gấp rút tìm kiếm một nạn nhân mất tích còn lại.
Thưa quý vị và các bạn, sự việc lật cano đau lòng xảy ra tại Quảng Nam lần này.
Không chỉ là hồi chuông cảnh báo về tình trạng thiếu an toàn về thiết kế, chất lượng phương tiện.
Mà còn phản ánh sự thiếu chuẩn bị, kỹ năng xử lý khi gặp các tình huống tai nạn bất ngờ.
Của các nhân viên phục vụ khách du lịch.
Hy vọng rằng cơ quan chức năng sẽ tìm thấy nạn nhân còn lại để xoa dịu bớt nỗi đau cho gia đình nạn nhân.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục truyền đến quý vị.
Xin chào và hẹn gặp lại.